Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về cho biết, Công an huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang truy tìm nhóm thanh niên 4 người cầm mã tấu xông vào quán cà phê trên đường Nguyễn.
Anh Thủ, xã Bà Điểm chém anh Phan Thành Trung, 24 tuổi, trọng thương do mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 7, nhóm 4 thanh niên cầm mã tấu kiếm lao vào quán cà phê tìm anh Trung.
Khi anh này đang đứng ở quầy pha chế, nhóm thanh niên hung hãn lại mang theo hung khí nên hàng chục.
Người có mặt tại đây không dám can ngăn. Một trong số các đối tượng đã chém anh Trung gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, các đối tượng đã bỏ trốn, nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu với nhiều vết thương.
Ở tay chân, trong đó ngón tay trỏ bị đứt lìa. Nguyên nhân vụ việc được xác định, cô gái tên Hằng.
Mượn của anh Trung một số tiền, sau nhiều lần gọi điện nhắc nhở thì thanh niên tên Thoại xưng là bạn trai.
Của Hằng nói sẽ không trả số tiền trên, sau đó hai bên xảy ra tranh cãi thách đố nhau.
Khi anh Trung tắt máy được vài giờ thì xảy ra vụ việc trên.